Vào ngày 4 tháng 8 tại Hà Nội đã xảy ra vụ sập nhà dân 3 tầng tại địa chỉ số 43 phố Cửa Bắc, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, khiến 2 người chết, 3 người bị thương.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đã có mặt tại hiện trường, trực tiếp chỉ đạo công tác cứu nạn, điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Theo báo cáo ban đầu của Công an phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội, nguyên nhân là ngôi nhà số 43 phố Cửa Bắc được xây dựng từ lâu.
Móng hầu như không có. Trong khi đó, nhà số 41 Cửa Bắc đang sửa chữa, đào móng có khả năng gây ảnh hưởng.
Thành phố Đà Nẵng hiện có 3 hệ thống camera giao thông được lắp đặt tại các trục đường chính và sẽ lắp đặt thêm 7 hệ thống camera nữa.
Đồng thời lắp đặt các trang thiết bị phục vụ xử lý giao thông bằng trích xuất hình ảnh từ tháng 9 tới.
Những hình ảnh vi phạm được camera giám sát phát hiện sẽ được thông báo cho lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ tuần tra.
Kiểm soát công khai trên các tuyến phố giao thông để yêu cầu dừng xe kiểm tra, xử lý tại chỗ.
Đối với các phương tiện chưa kịp dừng, trung tâm sẽ căn cứ vào dữ liệu hình ảnh rồi phạt nguội bằng cách gửi thông báo tới người vi phạm.
Vào những năm cả đất nước đang đẩy nhanh quá trình sản xuất, tiến nhanh lên chủ nghĩa xã hội.
Thì tại Nam Định, cứ 10 hộ gia đình sẽ có một nhà là công nhân của nhà máy dệt.
Từ những chặng đường đó.
Nhịp sống của người dân Thành Nam như gắn bó và kết chặt với những tiếng còi tầm từ nhà máy.
Với những khung sợi và với những tiếng thoi đưa của một trong những lá cờ đầu ngành dệt may cả nước.
Từ khi nằm trong kế hoạch di rời cụm nhà máy dệt Nam Định sang cơ sở mới.
Cho đến nay, gần như toàn bộ các khối cụm nhà xưởng của nhà máy dệt này đã được dỡ bỏ và giải phóng mặt bằng.
Với quyết định lưu giữ một phần nhà máy.
Có thể nói, nhà máy dệt Nam Định sẽ vẫn là một biểu tượng đáng nhớ đối với thành phố và con người nơi đây.
Được xây dựng và phát triển từ thế kỷ thứ 19 bởi người Pháp.
Nhà máy dệt Nam Định sau khi được chính quyền ta tiếp quản đã trở thành một trong những cơ sở dệt nhuộm lớn nhất Đông Dương thời bấy giờ.
Nhà máy thời điểm lớn nhất có tới 18.000 cán bộ công nhân viên, chiếm 1/10 dân số tỉnh Nam Định.
Có thời, cứ 10 gia đình ở đây thì có một nhà làm tại nhà máy dệt.
Sản lượng sản phẩm của nhà máy lúc đó cũng rất lớn.
Cung cấp cho toàn bộ thị trường phía Bắc suốt trong những năm chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Cái mô hình tương đối mẫu người Pháp mà người ta xây dựng, sau đó chính quyền chúng ta tiếp quản thì nó thành một cái chuỗi sản xuất từ sợi, dệt, nhuộm, may.
Và các cái khối phụ trợ, cái nhà máy trước đây của người Pháp.
Hiện nay tổng công ty cũng đang sử dụng là các cái nhà làm việc và nhà điều hành chung của tổng công ty.
Đây nó cũng là một cái khuôn viên rất là đẹp, là một cái kiến trúc cổ của thành phố Nam Định.
Từ bức tường, nhà cửa đến cây cối nó đều thể hiện cái nét độc đáo riêng của dệt Nam Định.
gia đình ông sơn
Sớm là một trong những gia đình có truyền thống lâu đời nhất ở nhà máy dệt Nam Định.
Tham gia làm công nhân từ trong nhà máy, từ đời bố của ông Sớm.
Cho đến nay, nhà ông đã có tới 4 thế hệ đã và vẫn đang phục vụ cho các dây chuyền sản xuất vải sợi hàng ngày.
Tôi là đời thứ hai, con tôi và cháu tôi.
Nói chung là vì cái nhà máy dệt này nó là một cái truyền thống cách mạng.
Năm 30 khi có Đảng.
Thế rồi là lại là một cái truyền thống.
Lịch sử của cái nhà máy này là lúc đó là nhất Đông Dương thời kỳ Pháp.
Nên tôi cảm thấy nó là một cái điều đến giờ.
Đến giờ mà còn tồn tại mà vẫn phát triển được.
Thì đấy là một cái điều mà rất là vinh dự và rất là tự hào.
Và là niềm hạnh phúc cho giai cấp công nhân.
Không chỉ ông Sớm.
Tại thành phố Nam Định có hàng ngàn gia đình đã và thậm chí vẫn đang là cán bộ công nhân thuộc nhà máy dệt.
Những tiếng còi tầm của nhà máy đã gắn bó thân thuộc từ hàng trăm năm qua.
Và cho đến giờ, nó vẫn là một phần từ ký ức đến đời sống hàng ngày của họ.
Bản thân tôi thì là cái thế hệ thứ ba làm việc ở trong nhà máy sợi từ ông bà tôi cho đến bố mẹ tôi.
Và tôi là thứ ba, tầng lớp thứ ba làm ở nhà máy sợi.
Từ thời mà bản thân tôi còn bé thì tôi cũng đã được sự quan tâm.
Được biết là cái công việc trong đây.
Cái ấu thơ của tôi làm việc, bố mẹ tôi cũng làm việc ở trong đây.
Nên là nói chung là nhà máy sợi rất là gắn bó với tôi, quen thuộc với tôi.
Bên cạnh đó, ngay trong nhà máy dệt hiện tại vẫn còn lưu giữ những địa chỉ truyền thống.
Không những đối với cán bộ công nhân của nhà máy.
Mà còn đối với cả Đảng bộ thành phố Nam Định những ngày đầu kháng chiến chống Pháp.
Khi mà bắt đầu là chiến tranh chống Pháp có thắng lợi cái thì bắt đầu là xây dựng miền Bắc.
Thì là nó là cái nơi cung cấp cán bộ công nhân giỏi cho hai nhà máy.
Mấy mùng 8 tháng 3.
Những năm đầu của thế kỷ 20, đội ngũ công nhân nhà máy dệt Nam Định đã liên tục đấu tranh.
Giành quyền lợi chính đáng của mình và không ngừng trưởng thành về nhận thức, ý thức giai cấp.
Năm 1929, Tổ chức Việt Nam Cách mạng Thanh niên trong nhà máy được thành lập.
Có 29 hội viên là chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Nam Định.
Do đồng chí Trần Văn Lan làm bí thư trực tiếp lãnh đạo phong trào đấu tranh.
Tiêu biểu là cuộc đấu tranh ngày 25 tháng 3 năm 1930 của hơn 4.000 công nhân nhà máy sợi Nam Định.
Đã diễn ra trong 21 ngày liên tục, giới chủ Pháp đã buộc phải chấp nhận các yêu sách của công nhân.
Và chính tại cây bàng lịch sử này, lá cờ Đảng đầu tiên của chi bộ đã tung bay, đánh dấu một mốc son.
Trói lọi trong lịch sử Đảng bộ nhà máy dệt nói riêng và của thành phố Nam Định nói chung.
Ngày 25 tháng 3 là ngày công nhân dệt Nam Định đấu tranh với lại chủ Pháp, giảm giờ làm, tăng lương.
Cải thiện điều kiện làm việc. Ngày đó là ngày truyền thống của dân Nam Định. Hiện nay đã.
Được Thủ tướng Chính phủ đồng ý lấy ngày đó là ngày truyền thống của ngành dệt may Việt Nam.
Theo quy hoạch chung của thành phố, toàn bộ khu phân xưởng nhuộm này sẽ phải di rời.
Nhường chỗ cho một dự án khu đô thị mới. Tuy vậy, cây bàng lịch sử sẽ được bảo tồn cùng với.
Cụm công viên mang tên 25 tháng 3. Với nhiều người, đây là một biểu tượng đáng trân trọng.
Tôi thấy việc quyết định để lại cái công viên 25 tháng 3, cái cây bàng lịch sử của ngành dệt nói chung và.
Của dệt Nam Định nói riêng, tôi thấy là một việc làm rất đúng, vì để cho những thế hệ trẻ cũng như.
Cán bộ đảng viên trẻ sau này thấy đây nó là một cái truyền thống cách mạng trong đấu tranh giai cấp.
Cũng như là truyền thống cách mạng của ngành dệt. Vào năm 2012, Bảo tàng dệt may đã được xây dựng.
Nằm ở số 5 đường Hoàng Hoa Thám, thành phố Nam Định, trên khu nhà truyền thống của Tổng công ty Cổ phần Dệt may Nam Định.
Bảo tàng có tổng diện tích là 1,2 hectare, khu trưng bày chính được cải tạo xây dựng theo kiến trúc kiểu Pháp cổ.
Gồm nhiều gian, trong đó mỗi gian có một chủ đề trưng bày riêng biệt. Hiện vật trưng bày là sự hài hòa.
Giữa truyền thống và hiện đại, phản ánh sự phát triển của ngành dệt may Nam Định nói riêng và ngành dệt may Việt Nam nói chung.
Qua các thời kỳ với tinh thần anh dũng trong chiến đấu bảo vệ Tổ quốc và những thành tựu đạt được trong thời kỳ đổi mới.
Đặc biệt, bảo tàng còn trưng bày những hiện vật quý về Chủ tịch Hồ Chí Minh sau những lần người về thăm và làm việc tại nhà máy dệt Nam Định.
Và cũng tại đây, bức hình một phân xưởng dệt của nhà máy đã được in lên tờ tiền 2.000 đồng, lưu giữ một phần lịch sử vẻ vang của nhà máy.
Đây chúng tôi coi nhau như một gia đình, anh em chị em đến bếp còn thân thuộc hơn cả gia đình.
Mỗi khi vào đây thì từ khi chia sẻ buồn vui đều chị anh chị em chúng tôi đều có nhau hết.
Như là đi thăm hỏi hay là.
Chị em chúng tôi có công việc gì ở nhà chia buồn sẻ là chúng tôi tập trung là chúng tôi đi đến thăm hỏi.
Toàn bộ anh chị em chúng tôi.
Đất nước mỗi ngày một phát triển, nhà máy dệt Nam Định sẽ được thay thế bằng dự án khu đô thị dệt may Nam Định.
Với nhiều kỳ vọng vào sự thay đổi và phát triển kinh tế cho Nam Định.
Lịch sử kỷ niệm của hơn 100 năm với tiếng còi tầm tan ca, những bức tường bao bong chóc, ố vàng, tiếng con thoi.
Sẽ mãi là một kỷ niệm đẹp trong ký ức những người dân Nam Định.
Chính vì thế, quyết định lưu giữ một phần kiến trúc phân xưởng nhà máy dệt được coi là quyết định đúng đắn.
Thể hiện được sự trân trọng quá khứ, truyền thống và đáp ứng mong mỏi của người dân Thành Nam.
Thưa quý vị, Nghị định 46 được Chính phủ ban hành nhằm thay thế các nghị định 171 và 107.
Quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Dù đã bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 với hơn 100 lỗi vi phạm giao thông sẽ bị tăng mức xử phạt.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm này.
Hành vi điều khiển phương tiện vượt đèn vàng đang gây tranh cãi lớn về tính an toàn.
Sự hợp lý trong thực tiễn khi áp dụng, đặc biệt là trong môi trường đô thị.
Để phản hồi những thắc mắc của bạn xem truyền hình.
Cũng như chung tay bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Truyền hình Nhân dân đã có những thực nghiệm vấn đề gây tranh cãi này.
Việc tăng mức xử phạt nhiều hành vi vi phạm giao thông đường bộ được chính thức áp dụng từ ngày 1 tháng 8.
Thế nhưng đến thời điểm này, tranh cãi về lỗi vượt đèn vàng vẫn đang tiếp diễn.
Theo quy định, tín hiệu vàng là phải dừng lại trước vạch dừng.
Trừ trường hợp đã đi quá vạch dừng thì được đi tiếp.
Như vậy, về mặt ngữ nghĩa có thể diễn giải rằng thấy đèn vàng thì phải dừng.
Chỉ khi đã đi vượt qua vạch dừng lúc vẫn còn đèn xanh thì mới được lưu thông tiếp.
Cũng đồng nghĩa với việc hiệu lực của đèn vàng được coi tương đương như đèn đỏ.
Và mức phạt mới về lỗi vượt đèn vàng bằng với đèn đỏ.
Đó là hiển nhiên.
Tranh cãi vẫn chưa dứt.
Thế nhưng, Việt Nam đã tham gia Công ước Viên từ năm 2000.
Việt Nam được cấp bằng lái xe quốc tế có hiệu lực tương đương với bằng lái của 70 nước đã tham gia công ước.
Như vậy, chuyện tuân thủ luật giao thông đường bộ ở những điều cơ bản sẽ phải có điểm chung.
Để công dân 70 quốc gia cùng hiểu dù khác ngôn ngữ.
Chúng tôi đã tìm hiểu về cách ứng xử với đèn vàng.
Trong các giáo trình dạy lấy bằng lái xe của các nước trên thế giới.
Thế nhưng điểm chung của các giáo trình ghi rõ, đèn vàng là báo hiệu chuẩn bị sang đèn đỏ. This is a common offense that young officers see every day. As officers, we all too often
Bạn sẽ không được đi vào nơi giao cắt, trừ trường hợp đã vượt qua hoặc đang ở rất gần mà việc dừng xe sẽ gây nguy hiểm.
Thậm chí, ở nhiều quốc gia, việc dừng ở mức nào hoặc được quy định bằng bộ đếm thời gian hay được quy định bằng vạch kẻ đường. Zone is 34.06 meters and a stop zone of 24.8.
Rõ ràng có những điều dị biệt và điều này dẫn đến việc công dân Việt Nam khi có bằng lái xe.
Sẽ không hành xử đúng luật khi ở nước ngoài và ngược lại. Whenever your go zone is greater than your stop
Như các bạn đã biết, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8, việc phạt hành vi vượt qua vạch dừng khi có tín hiệu đèn vàng đã được áp dụng.
Tuy nhiên, việc dừng như thế nào cho đúng và dừng như thế nào cho an toàn lại đang là một cuộc gây tranh cãi rất lớn, ngay cả chính người trong cuộc.
Hôm nay chúng tôi đã có mặt tại trung tâm dạy nghề của trường Cao đẳng Cảnh sát 2 để thực nghiệm cái việc mà dừng khi có tín hiệu đèn vàng như thế nào là hợp lý.
Trên thực tế nó diễn ra như thế nào?
Vạch trắng và vạch vàng ở đây cách nhau 3,7 m.
Đây là một khoảng cách để cho các học viên tập lái xe, đạp thắng, nhả ga từ từ ở tốc độ chậm.
Sau đây chúng tôi sẽ thực nghiệm ở tốc độ là 50 km một giờ, tốc độ cho phép chạy trong nội đô, tốc độ hoàn toàn đúng luật.
Và sau đó là chúng tôi sẽ thử nghiệm ở tốc độ 35 km một giờ, xem khi bắt đầu thấy tín hiệu đèn vàng và họ đạp thắng thì những gì đã diễn ra trên thực tế.
Ở tốc độ 50 km/h.
Tốc độ trong nội đô cho phép ô tô di chuyển với xe đời mới có thắng ABS đã cho thấy xe vẫn trượt qua vạch.
Và ở tốc độ 35 km/h, xe vẫn không thể dừng lại đúng vạch. 35 cây số trên giờ thưa các bạn.
Với cái tốc độ mà chạy cỡ khoảng chừng 30 thì còn cỡ chừng 3 mét nữa thì tôi không thể nào tôi xử lý kịp được.
Nếu bây giờ tôi xử lý kịp cái chỗ đó thì nó thắng một cái rất là giật.
Nhưng mà ở đằng sau thì có thể là.
Đung vào đít xe tôi liền là bảo đảm cá chắc.
Với loại xe không có thắng ABS, chúng tôi thực nghiệm ở tốc độ 25 km/h, sau đó là 40 km/h, xe thậm chí còn trượt xa hơn.
Trên thực tế mà dù đã thắng rồi nhưng mà cái gia tốc vẫn trượt trượt qua khỏi vạch chỉ ở trên đường.
Cảm giác tay lái nó bị liệng.
Nếu mà tài xế mà không đủ sức khỏe thì có thể đánh lái sang cho gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Như các bạn đã thấy vừa rồi, chúng tôi đã thử nghiệm trên thực tế ở hai loại xe có thắng ABS và không có thắng ABS.
Ở nhiều loại tốc độ khác nhau: 35 km một giờ, 40 km một giờ, 45 và 50 km một giờ.
Tất cả đều cho thấy rằng ở khoảng cách 3,7 m, khi phát hiện ra đèn vàng, người tài xế đạp thắng.
Thì xe vẫn trượt qua khỏi vạch dừng và điều đó thì gây nguy hiểm cho giao thông.
Tôi tin rằng các điều lệ, các luật được đặt ra đều nhằm mục đích phục vụ là bảo vệ sự an toàn của con người.
Như vậy rõ ràng trên thực tế, việc dừng xe khi có tín hiệu đèn vàng còn phụ thuộc nhiều yếu tố.
Tốc độ xe, mặt đường, các phương tiện đang cùng lưu thông, nhất là trong khu vực nội đô.
Các phần đường hỗn hợp cho phép xe máy chạy chung phần đường với ô tô.
Thêm vào đó, Công ước Viên năm 1968 cũng ghi rõ, không được vượt qua vạch dừng xe hoặc vượt qua vị trí đèn tín hiệu.
Trừ khi đang ở quá gần vạch dừng xe hoặc tín hiệu khi đèn này bật sáng khiến không thể dừng xe an toàn.
Nếu không vượt qua vạch dừng hoặc vượt qua đèn tín hiệu.
Có lẽ, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cần nghiên cứu thêm việc hướng dẫn bằng đèn, vạch kẻ đường.
Để nâng cao ý thức người dân khi tham gia giao thông.
Bởi tin rằng phạt tiền không thể đem lại an toàn nếu việc hiểu đúng luật, làm đúng luật không trở nên phổ dụng.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Nhịp sống đô thị của kênh truyền hình Nhân dân.